Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ trưa chiều nay, các hình thế gây mưa tại Bắc Bộ sẽ hoàn toàn suy yếu.
Thời tiết Bắc Bộ nhanh chóng tốt dần lên trong 1 đến 2 ngày tới với nắng ấm xuất hiện trở lại.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai ở Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Mức nhiệt thấp nhất cũng không còn giảm xuống quá sâu.
đến khoảng đêm ngày hai mươi bốn sang đến ngày hai mươi năm
25, không khí lạnh phía Bắc sẽ có quá trình tăng cường yếu xuống phía Nam.
Khiến trời nhiều mây hơn, còn nhiệt độ chỉ giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Trưa chiều vẫn có thể hứng nắng.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới thời tiết phổ biến khô ráo không mưa.
Mức nhiệt ban ngày duy trì ở ngưỡng lạnh, chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 23 hai mươi sáu độ, sau đó cục bộ có nơi cao hơn trong 2 ngày tiếp theo.
Tại miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng một phần của hình thế gây mưa phía Bắc.
Nên mưa mưa rào tập trung chính trong đêm qua.
Sau đó cho đến 3 ngày tới, thời tiết tại khu vực này cũng tạnh giáo hơn.
Ngày có nắng nên nhiệt độ có xu hướng nhích dần mỗi ngày.
Tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ ở ngưỡng 24 hai mươi bảy độ, có nơi trên 27 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có mức nhiệt trưa chiều từ 27 đến 30 độ.
Trời chỉ còn se lạnh vào sáng sớm tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Thời tiết trong vòng 3 ngày tới nhìn chung tương đối thuận lợi.
Cho các hoạt động lưu thông, dân sinh, sản xuất nông nghiệp của người dân.
Trong những ngày Tết Nguyên đán đang đến gần.
Đến với khu vực Tây Nguyên, thời tiết 3 ngày tới nhìn chung không có biến động gì đáng lưu ý.
Thời tiết chủ đạo tại đây vẫn là không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ổn định từ 27 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Nam Bộ cũng có thời tiết ổn định trong 3 ngày tới, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi nhiệt độ sẽ cao.